Sau một thời gian dài theo dõi, những ngày qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra đột xuất dự án nhà máy sản xuất gạch nhẹ chưng áp không nung ACC và bê tông thương phẩm ở khu công nghiệp Tịnh Phong.
Qua kiểm tra phát hiện dự án đang hoạt động nhưng không thu gom xử lý nước thải, chất thải rắn theo quy định, nước thải sản xuất không được thu gom về bể xử lý.
Phòng Cảnh sát môi trường yêu cầu chủ dự án nhanh chóng khắc phục hậu quả và dừng ngay hành vi xả nước thải ra môi trường, tổ chức thu gom xử lý chất thải rắn công nghiệp theo đúng quy định.
Thời gian gần đây tại các khu kinh tế, khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi, cơ quan chức năng liên tục phát hiện tình trạng xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Mặc dù xử phạt, tạm dừng hoạt động nhiều nhà máy, dự án vi phạm, tuy nhiên tình trạng ô nhiễm vẫn liên tục và ngày càng ở mức độ nghiêm trọng hơn.